Trong quy định về tổ chức thực hiện, Chính phủ đã đề ra 28 vấn đề, trong đó quy định rất rõ các địa phương có 5 nhiệm vụ chính.
Các địa phương phải căn cứ vào quy định đã được giao để thực hiện một cách nghiêm túc tất cả mọi lĩnh vực.
Phó trưởng ban dân nguyện kiến nghị từ nghị quyết 128 cần có giám sát, đánh giá chặt chẽ với lãnh đạo địa phương để xác định trách nhiệm.
Trong trường hợp cần báo cáo cấp có thẩm quyền để xem xét, xử lý, không thể để kết thúc chiến dịch mới làm.
Vào trận mà không chỉ huy được thì đề nghị lui ra để người khác làm thay.
Đánh trận mà như vậy chúng ta sẽ thua, ông Nhưỡng nhấn mạnh tại tọa đàm.
Ông Lê Đình Thọ, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Bộ này ban hành hướng dẫn thích ứng theo tinh thần nghị quyết 128, trong đó cố gắng tăng tần suất bay lẫn đường bộ sau ngày 20 tháng 10.
Sau khi Nghị quyết 128 ra đời, Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành các quy định về lĩnh vực đường bộ, hàng hải và hàng không.
Dựa trên hướng dẫn tại quyết định 4800 và được sự phối hợp chặt chẽ của Bộ Y tế.
Ngày 10 tháng 10, chúng tôi đã mở lại các phương thức vận tải thí điểm với hàng không. Đối tượng, thời gian đã rõ ràng.
Đến ngày 20 tháng 10, sau khi thí điểm xong, chúng tôi sẽ đánh giá lại.
Cố gắng sau ngày 20 tháng 10 sẽ có hướng dẫn thích ứng được ban hành theo tinh thần nghị quyết 128.
Ví dụ như tần suất có thể tăng lên cả về đường bộ và hàng không, ông Thọ nói.
Trong quá trình tổ chức thực hiện, vấn đề kiểm soát, theo dõi, kiểm tra hết sức quan trọng, nếu không được tổ chức tốt.
Nhắc nhở kịp thời thì dễ tạo ra những xung đột, điểm nghẽn mới và tạo ra những bức xúc của người dân và dư luận.
Lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải cũng lưu ý, trong vấn đề lưu thông vận tải thì điểm nghẽn dễ bắt gặp, nảy sinh ở các chốt kiểm dịch.
Ông Thọ đề nghị một khi đã có các khái niệm rõ ràng về các cấp độ dịch 1, 2, 3, 4 thì địa phương phải công khai càng sớm càng tốt.
Bởi nó không chỉ liên quan đến giao thông mà còn một loạt lĩnh vực khác trên cơ sở điều kiện y tế.
qua phản ảnh của bộ y tế
Của cử tri và nhân dân, thực tế vẫn còn người chưa được tiếp cận các gói hỗ trợ của Chính phủ và Thành phố Hồ Chí Minh.
Việc triển khai gói hỗ trợ đợt 3 còn gặp nhiều khó khăn do ứng dụng thường xuyên bị chậm, gián đoạn.
Việc triển khai lập danh sách chưa đồng bộ, mẫu thường xuyên thay đổi gây khó khăn cho cơ sở.
Đó là báo cáo của bà Tô Thị Bích Châu, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại kỳ họp thứ 3 Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh khóa 10 sáng ngày 18 tháng 10.
Mặt khác, việc lập danh sách để cập nhật vào phần mềm còn nhiều sai sót, xử lý chậm nên đã ảnh hưởng đến tiến độ.
Chi hỗ trợ vẫn còn tình trạng lợi dụng thực hiện chính sách phòng chống dịch để trục lợi, gây mất niềm tin trong nhân dân.
Do đó, bà Tô Thị Bích Châu kiến nghị Thành phố Hồ Chí Minh và các cấp rà soát kỹ lại các trường hợp chưa được nhận hỗ trợ.
Có biện pháp giải quyết thỏa đáng, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm. Đánh giá về công tác chống dịch.
Bên cạnh mặt làm được, Thành phố Hồ Chí Minh đưa ra một số hạn chế, cụ thể giai đoạn đầu do số ca nhiễm COVID-19 bùng phát mạnh trong thời gian ngắn.
Vượt quá năng lực điều trị, dẫn đến quá tải hệ thống y tế.
Việc giãn cách xã hội toàn thành phố có lúc có nơi chưa triệt để, một số ca nhiễm chưa phát hiện kịp thời.
Chậm chuyển viện điều trị dẫn đến chuyển nặng, tử vong.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng tiến hành đánh giá cấp độ dịch thường xuyên, cùng với đó củng cố và phục hồi hệ thống y tế.
Nâng cao năng lực điều trị bệnh nhân COVID-19 của hệ thống các bệnh viện, kể cả bệnh viện tư nhân. Bộ Y tế đã có quyết định sẽ mở rộng đối tượng tiêm vaccine cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi. Trước vấn đề này, nhiều phụ huynh băn khoăn về loại vaccine, các phản
Ứng sau khi tiêm vaccine cho trẻ. Theo tiến sĩ bác sĩ Phạm Quang Thái, trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng miền Bắc, trong số các loại vaccine COVID-19 đang được tiêm, hiện chỉ có vaccine Pfizer đã được phê duyệt để tiêm cho người từ 12 đến 17 tuổi. Nhiều nước đang chỉ dùng vaccine Pfizer để tiêm cho trẻ em.
Cũng theo ông Thái, trong thời gian tới, có thể sẽ có loại vaccine COVID-19 khác nộp hồ sơ để được cấp phép sử dụng cho trẻ em tại Việt Nam.
Ví dụ như vaccine của Cuba đã được cấp phép khẩn cấp dùng cho trẻ em ở Cuba.
Tuy nhiên, Việt Nam chưa phê duyệt những vaccine này cho trẻ.
Vaccine COVID-19 của Pfizer đã được thông qua cho nhóm từ 12 đến 17 tuổi và đã được thử nghiệm lâm sàng cho nhóm dưới 12 tuổi.
Vaccine này được yêu cầu bổ sung đối tượng cho thử nghiệm lâm sàng trước khi FDA Mỹ thông qua cho nhóm trẻ dưới 12 tuổi.
Với nhóm lớn hơn 12 tuổi, vaccine đã có đầy đủ bằng chứng về an toàn và hiệu quả để tiêm cho trẻ em.
Ngoài ra, trong quy định của Bộ Y tế, bố mẹ hoặc người chăm sóc phải ký đồng ý trước khi cho con tiêm vaccine.
Bác sĩ Thái cho biết các vaccine này đều chưa tiến hành thử nghiệm lâm sàng và cấp phép chính thức tại Việt Nam.
Nên dù vaccine đã được phê duyệt chính thức tại Mỹ.
Thì với người Việt Nam vẫn cần thực hiện các thủ tục như với vaccine cấp phép khẩn cấp.
Về theo dõi phản ứng sau tiêm cho trẻ, bác sĩ Thái cho biết đã ghi nhận những trường hợp viêm cơ tim.
Sau khi tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ, mặc dù rất hiếm và nếu có thì đáp ứng với các điều trị tốt, không để lại di chứng cho trẻ.
Trẻ em cần được theo dõi thận trọng như tiêm các loại vaccine khác trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Và cần theo dõi trong thời gian dài hơn.
Nếu gặp phải phản ứng nặng thì cần được thông báo và.
Đến ngay cơ sở y tế để được hướng dẫn xử lý kịp thời.
Trước đó vào ngày 14 tháng 10, Bộ Y tế có văn bản số về việc tiêm phòng vaccine COVID-19 cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Bộ Y tế cho hay, Việt Nam sẽ mở rộng đối tượng tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Theo lộ trình từ lứa tuổi cao đến thấp và theo tiến độ cung ứng vaccine và tình hình dịch tại từng địa phương.
Sở Y tế Đồng Nai đã họp với Sở Giáo dục Đào tạo, Sở Lao động Thương binh và Xã hội các huyện, thành phố.
Thống nhất kế hoạch tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em từ 12 đến 18 tuổi.
Theo thống kê của Công an Đồng Nai, toàn tỉnh có khoảng 296.000 trẻ em từ 12 đến dưới 18 tuổi.
Còn số liệu từ Sở Giáo dục và Đào tạo cho biết có 275.000 em đang theo học từ lớp 6 đến lớp 12.
Để thuận tiện cho việc tổ chức tiêm vaccine cho trẻ em, Sở Y tế chia thành 4 nhóm trẻ.
Cụ thể, nhóm 1 là các em đang học tại các cơ sở giáo dục do Sở Giáo dục và Đào tạo quản lý.
Nhóm 2 là trẻ em tại các trung tâm bảo trợ xã hội do Sở Lao động Thương binh.
Xã hội quản lý.
Nhóm 3 là các em đang học tại các trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên.
do Ủy ban nhân dân tỉnh và các huyện, thành phố quản lý.
Nhóm 4 gồm những em không đi học do Ủy ban nhân dân huyện, thành phố quản lý.
Sau khi nhận vaccine do Bộ Y tế phân bổ, Sở Y tế Đồng Nai sẽ phối hợp chặt chẽ.
Với Sở Giáo dục Đào tạo, Sở Lao động Thương binh Xã hội và các huyện, thành phố trong tỉnh.
Tiến hành tiêm vaccine cho trẻ em theo các nhóm đối tượng nêu trên.
Nguyên tắc là tiêm cuốn chiếu theo thứ tự từ cao xuống thấp.
Đồng thời, việc tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em phải được sự đồng ý của bố mẹ.
Hoặc người giám hộ của trẻ.
Ngày 18 tháng 10, Bệnh viện Phổi Đà Nẵng đã công bố khỏi bệnh, đủ tiêu chuẩn ra viện.
Đối với bệnh nhân 411136 là nam giới tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Đây cũng là bệnh nhân có diễn biến nặng cuối cùng của đợt dịch từ ngày 3 tháng 5.
Khỏi bệnh và xuất viện.
Bệnh nhân này vào cấp cứu tại Bệnh viện Hoàn Mỹ Đà Nẵng ngày 27 tháng 8.
Được chẩn đoán viêm phổi nặng, suy hô hấp nặng.
Sau đó, Bệnh viện Hoàn Mỹ Đà Nẵng đã chuyển bệnh nhân đến Bệnh viện Phổi Đà Nẵng.
Để theo dõi và điều trị.
Cùng ngày, theo kết quả xét nghiệm của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Đà Nẵng.
Khẳng định bệnh nhân dương tính với sars cov hai.
Ngày 1 tháng 9, tại Bệnh viện Phổi Đà Nẵng, bệnh nhân được xác định đã bị tổn thương phổi nặng.
Nhiễm trùng huyết, tổn thương đa tạng, phổi đông đặc hai bên, xuất huyết màng phổi phải.
Trong quá trình điều trị, bệnh nhân được thở máy 47 ngày, ECMO 33 ngày, lọc máu 18 lần.
Đến ngày 14 tháng 10, bệnh nhân tỉnh, hiểu được y lệnh, vận động tay chân tự nhiên.
Bệnh nhân đã có kết quả âm tính với SARS cov hai liên tiếp 4 lần vào các ngày mùng 10.
mười một tháng chín sáu tháng mười mười năm tháng mười và đủ điều kiện xuất viện
hiện nay bệnh viện phổi đà nẵng đã được xác định đã bị tổn thương phổi nặng
Bệnh viện Phổi Đà Nẵng chỉ còn điều trị cho 11 bệnh nhân covid mười chín.
Số bệnh nhân này đang dần hồi phục, chờ kết quả xét nghiệm liên quan, khẳng định sạch virus để được xuất viện.
Tại buổi làm việc của Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau với đoàn công tác của bệnh viện Chợ Rẫy.
Bác sĩ Trần Thanh Linh, trưởng khoa hồi sức cấp cứu Bệnh viện Chợ Rẫy, trưởng đoàn công tác.
Đã có nhiều ý kiến góp ý cho tỉnh Cà Mau trong công tác điều trị bệnh nhân COVID-19.
Dựa trên phương án phòng chống dịch COVID-19, kịch bản đáp ứng phòng chống dịch theo mức độ thì Cà Mau tối thiểu ở cấp độ 2.
Hiện Cà Mau có 14 bệnh viện có khả năng thu dung điều trị bệnh nhân mắc COVID-19 với khoảng 1.990 bệnh nhân F0.
Còn về phân tầng điều trị của các bệnh viện thì tỉnh có 130 giường của tầng 3.
Nhưng thực tế chỉ có 110 giường để đáp ứng tiêu chuẩn hệ thống tầng 3.
Về 330 giường ở tầng 2 thì tiêu chuẩn quy định là phải có hệ thống oxy lỏng, oxy trung tâm.
Nhưng các bệnh viện tuyến huyện thì hiện tại chưa có, bác sĩ Trần Thanh Linh cho biết.
Ngoài ra, đoàn công tác cũng đề nghị Cà Mau cần triển khai tốt việc xử lý chất thải rắn, chất thải lỏng tại các bệnh viện dã chiến.
Riêng bệnh viện có tầng 2 thì đoàn đề nghị nâng cấp hệ thống oxy.
Tại bệnh viện phải phân luồng, tạo điều kiện có thể phẫu thuật cho bệnh nhân COVID-19.
Bên cạnh đó, tỉnh cần chú ý có phương án dự trù bổ sung thiết bị, thường xuyên tầm soát nhân viên y tế tham gia điều trị bệnh.
Tăng cường quản lý bệnh nhân theo hướng nguy cơ nhằm phát hiện sớm và dễ dàng phân tầng cho bệnh nhân.
Ông Nguyễn Văn Dũng, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Cà Mau bày tỏ sự trân trọng trước những chia sẻ, góp ý của đoàn công tác cho công tác điều trị bệnh nhân COVID-19 của tỉnh Cà Mau.
Kinh nghiệm điều trị ca mắc COVID-19 nặng ở Cà Mau là chưa nhiều, chính vì vậy ngành y tế mong muốn có thêm buổi tập huấn.
Trong đó có những cảnh báo đánh giá nguy cơ trong điều trị để điều chuyển bệnh nhân cho phù hợp.
Bên cạnh đó là kinh nghiệm trong việc sử dụng các loại thuốc cho bệnh nhân, ông Dũng nói.
Được biết, đoàn công tác của Bệnh viện Chợ Rẫy sẽ khảo sát thực tế khả năng thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 của tỉnh Cà Mau.
Sau đó đoàn sẽ ở lại để tham gia điều trị và có những buổi tập huấn giúp tỉnh có chiến lược lâu dài trong phòng chống dịch COVID-19.
Theo văn bản mới nhất do Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang ban hành, thủ trưởng các sở, ban ngành, đoàn thể và Ủy ban nhân dân huyện.
Thị xã, thành phố xem xét tạo điều kiện thuận lợi cho công dân đang làm việc tại các đơn vị hoặc cư trú tạm trú trên địa bàn.
Được di chuyển giữa các địa phương khi có nhu cầu cần thiết, phải đảm bảo các yêu cầu về phòng chống dịch COVID-19 theo quy định của Bộ Y tế.
Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang cũng lưu ý những người về từ các địa phương, khu vực có dịch vừa hết giãn cách.
Nhất là các tỉnh, thành phố có ca mắc covid mười chín cao, phải được theo dõi, giám sát chặt chẽ, thực hiện xét nghiệm, tổ chức cách ly phù hợp.
Theo dõi sức khỏe và áp dụng các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Sở Y tế chủ trì, phối hợp với các đơn vị có liên quan và Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố.
Thực hiện thống kê số lượng người về từ các địa phương, khu vực có dịch covid mười chín kể từ ngày bảy tháng mười.
Công văn này thay thế công văn số 1154 của Ủy ban nhân dân tỉnh quy định tạm thời về quản lý người dân đi đến các tỉnh.
Đảm bảo các quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Trước đó, người dân ra khỏi tỉnh An Giang.
Phải đảm bảo cam kết và có đơn đăng ký di chuyển gửi cơ quan có thẩm quyền.
Trong đơn nêu rõ là người điều trị khỏi bệnh covid mười chín dưới 180 ngày.
Có chứng nhận xuất viện sau điều trị hoặc đã tiêm đủ liều vaccine.
Hoặc đã tiêm mũi một ít nhất 14 ngày hoặc chưa tiêm.
Phải có giấy xét nghiệm âm tính bằng phương pháp xét nghiệm nhanh kháng thể có giá trị trong 24 giờ.
Hoặc xét nghiệm PCR có giá trị trong 72 giờ.
Văn bản này được cho là để giấy phép con.
Và trái với Nghị định 128 của Chính phủ.
Đã gây bức xúc dư luận vài ngày qua. Bản tin toàn cảnh Covid sáng 19 tháng 10 xin được kết thúc tại đây. Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống để cập nhật những thông